Liên quan đến vụ phá rừng tự nhiên ở Phú Yên như truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Ngày hôm nay 13 tháng 5, Chi cục Kiểm lâm tỉnh này đã chuyển toàn bộ hồ sơ sang cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh để xử lý theo thẩm quyền. Đây là vụ phá rừng có tổ chức, quy mô và có dấu hiệu tội phạm.
Kết quả kiểm tra hiện trường của các đơn vị chức năng tỉnh Phú Yên cho thấy.
Khu vực rừng phòng hộ tại khoảnh 2 tiểu khu 312 thuộc lâm phần của Ban Quản lý rừng phòng hộ huyện Sông Hinh.
Có khoảng 270 mét đường mới được lâm tặc mở và hơn 430 mét đường bị sạt lở.
Hiện trường có 45 khúc gỗ tròn khối lượng 34,419 m khối và một khúc gỗ xẻ khối lượng 0,495 m khối.
Rừng sản xuất tại khoảnh 7, tiểu khu 358 thuộc quản lý của Ủy ban nhân dân xã Sơn Thành Tây, huyện Tây Hòa.
Có 690 mét đường được san gạt và mở mới.
Hiện trường còn 25 cây gỗ bị cắt để lại phần gốc.
Và 8 lóng gỗ tròn khối lượng 1,390 mét khối. Chúng tôi cũng đã xác định đấy, thì đối với.
Ngoài hai tiểu khu trên, tình trạng phá rừng còn xảy ra tại tiểu khu 3.
Tri cục Kiểm lâm tỉnh Phú Yên khẳng định đây là rừng phòng hộ do Ban Quản lý rừng phòng hộ.
Huyện Tây Hòa quản lý.
Tri cục Kiểm lâm sẽ phối hợp với các đơn vị chức năng khẩn trương kiểm tra.
Đồng thời tập trung tuần tra giả soát tất cả các khu vực giáp danh giữa tỉnh Phú Yên.
Với các tỉnh Gia Lai, Đắk Lắc, Khánh Hòa, Bình Định để kịp thời ngăn chặn.